các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại Bảo Tín Mạnh Hải, giá vàng miếng SJC được niêm yết tại 83,6 đến 86 triệu đồng một lượng mua bán.
Giá vàng nhẫn được giao dịch tại vùng giá 73,68 đến 75,48 triệu đồng một lượng mua bán.
Vàng miếng SJC diễn biến trái chiều với giá thế giới.
Giá vàng quốc tế ngày 6 tháng 5 giao dịch tại 2.297 đô la một ounce, giảm 4 đô la so với giá mở phiên trước đó.
Kim loại này đã có xu hướng đi xuống khoảng một tuần trở lại đây.
Sau khi phá đỉnh lịch sử 2.431,29 đô la một ounce vào tháng trước.
Quy đổi theo tỷ giá chưa thuế phí, mỗi lượng vàng miếng trong nước cao hơn 15,2 triệu đồng so với quốc tế.
Còn vàng nhẫn cao hơn 4 5 triệu đồng tùy thời điểm.
Giá vàng liên tục neo ở giá cao trong bối cảnh Ngân hàng Nhà nước 4 lần tổ chức đấu thầu vàng miếng.
Nhưng có tới 3 lần thất bại do không có đủ số lượng doanh nghiệp bỏ phiếu.
Lần duy nhất tổ chức thành công là hôm 23 tháng 4.
Song chỉ bán được 20% số lượng vàng chào thầu cho hai đơn vị là ACB và SGC, bị ế 13.400 lượng vàng.
Trước đó, ngày 3 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước lần thứ tư tổ chức phiên đấu giá 16.800 lượng vàng miếng SJC.
Tuy nhiên, chỉ có một đơn vị nộp phiếu tham dự, do đó phiên đấu thầu tiếp tục bị hủy.
Trong khi đó, hoạt động đấu thầu vàng miếng là giải pháp được Ngân hàng Nhà nước đưa ra với kỳ vọng tăng cung ra thị trường.
Qua đó giảm chênh lệch giá vàng miếng với thế giới.
Giá vàng thế giới có xu hướng tăng với vàng giao ngay tăng 1,5 đô la so với mức chốt phiên tuần trước lên 2.302,7 đô la một ounce.
Các chuyên gia đánh giá, thị trường vàng vừa trải qua một tuần thú vị khi đón nhận nhiều thông tin có tác động đến hướng đi của kim loại quý này.
Vàng bắt đầu chuỗi giảm và chạm mốc thấp nhất dưới 2.283 đô la một ounce vào trưa mùng 1 tháng 5 giờ Mỹ, từ mức 2.335 đô la một ounce vào đầu tuần.
Tuy nhiên, kim loại quý này đã lấy lại được động lực tăng giá.
Khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed công bố giữ nguyên lãi suất và tăng trở lại trên 2.325 đô la một ounce.
Thế nhưng, kim loại quý này đã không thể giữ được đà phục hồi và quay đầu thử nghiệm mức 2.290 đô la một ounce.
Mặc dù vàng ghi nhận tuần giảm thứ hai liên tiếp sau chuỗi 5 tuần phục hồi, nhưng các chuyên gia vẫn duy trì sự lạc quan đối với kim loại quý này.
Nhiều ý kiến cho rằng Ngân hàng Trung ương Mỹ đã đưa ra quan điểm không ôn hòa về chính sách tiền tệ trong tương lai, nhưng chắc chắn không phải là diều hâu.
Sau cuộc họp chính sách vào giữa tuần này, Chủ tịch Fed Powell đã nói rõ quan điểm Fed không có ý định tăng lãi suất.
Giới chuyên gia cũng cho rằng những yếu tố đẩy giá vàng lên mức cao kỷ lục bất chấp lập trường của Fed vẫn còn, trong đó có nhu cầu từ các ngân hàng trung ương.
Theo báo cáo nhu cầu vàng quý đầu tiên năm 2024 của Hội đồng vàng Thế giới, các ngân hàng trung ương đã mua 290 tấn vàng trong 3 tháng đầu năm, mức khởi đầu mạnh nhất trong lịch sử.
Trong một cuộc phỏng vấn mới đây của Kisco News, giám đốc nghiên cứu toàn cầu Juan Carlos Ati.
Của WGC nói rằng vàng đã chứng minh là một công cụ đa dạng hóa rất mạnh mẽ và đó là một trong những lý do khiến các ngân hàng trung ương tiếp tục nắm giữ nó.
Nhiều ngân hàng lớn cũng dự báo giá vàng sẽ tiếp tục tăng cao hơn trong năm nay.
Goldman Sachs đã bỏ qua áp lực lãi suất cao hơn của Fed lên vàng và dự báo giá kim loại quý này sẽ tăng lên 2.700 đô la một ounce vào cuối năm nay.
Trong một bình luận mới đây, giám đốc nghiên cứu kim loại Nicholas Snowdon của Goldman viết.
Chúng tôi đang chứng kiến nhu cầu tăng vọt từ các ngân hàng trung ương tại các thị trường mới nổi và các nhà đầu tư bán lẻ châu Á.
Chúng tôi nghĩ rằng đây là những động lực dài hạn giữ giá vàng vững chắc.
Vì vậy, ngay cả khi lãi suất vẫn ở mức cao, chúng tôi kỳ vọng đà tăng của vàng vẫn tiếp tục.
Với giá vàng trong nước ổn định và giá vàng thế giới niêm yết tại Kisco ở mức 2.302,7 đô la một ounce, tương đương gần 70,7 triệu đồng một lượng.
Nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank chưa thuế phí.
Chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới khoảng 15 triệu đồng một lượng.
Giá đô la đồng loạt tăng.
USD Index, thước đo sức mạnh của đồng bạc xanh với rổ tiền tệ lớn, hiện đạt 105 điểm, tăng 0,03% so với phiên trước đó, nhưng tăng 3,8% từ đầu năm.
Ngân hàng Nhà nước kết thúc tuần này niêm yết tỷ giá trung tâm tại 24.245 đồng, tăng 5 đồng so với phiên liền trước đó.
Với biên độ 5% so với tỷ giá trung tâm, các ngân hàng thương mại được phép mua bán đô la trong vùng.
Ngân hàng lớn mua bán đô la tại 25.117 đến 25.457 đồng, tăng 5 đồng ở cả chiều mua vào và bán ra.
Ngân hàng cổ phần cho phép giao dịch đô la tại 25.170 đến 25.457 đồng.
Các đầu mối quy đổi ngoại tệ trên thị trường tự do niêm yết đô la tại 25.717 đến 25.790 đồng một đô la mua bán.
Tăng tiếp 45 đồng ở chiều mua và 20 đồng ở chiều bán so với trước đó.
Vừa qua, Ngân hàng Nhà nước tổ chức 4 phiên đấu thầu vàng thì hết 3 phiên bị hủy vì không đủ đơn vị đăng ký dự thầu, một phiên ế ẩm.
Tình hình này khiến cho thị trường và cả ngân hàng nhà nước rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan.
Có tiếp tục đấu thầu vàng là câu hỏi mà nhiều người đặt ra khi bước vào tuần mới, nhưng không có câu trả lời nào thỏa đáng trong trường hợp này.
Nếu tiếp tục tổ chức đấu thầu thì nguy cơ ế.
Hoặc lại phải hủy hoàn toàn có thể xảy ra nếu vẫn giữ nguyên các quy định, điều kiện như hiện tại.
Nhưng nếu ngưng thì chưa đạt mục tiêu tăng cung kéo giá vàng trong nước về sát giá vàng thế giới như yêu cầu của chính phủ.
Nghĩa là thừa nhận giải pháp này không hiệu quả, nói chính xác là thất bại.
Chúng ta đều thấy là sau các phiên đấu thầu, cung không tăng, giá vàng miếng SJC không những không được kéo xuống mà còn leo lên mức đắt đỏ nhất từ trước tới nay.
Chênh lệch giữa vàng trong nước và thế giới cũng được nới rộng hơn, đang ở mức 15 triệu đồng một lượng.
Và nếu còn tiếp tục đấu thầu, hủy thầu thì rất có thể khoảng cách này sẽ tiến đến mốc 18 đến 20 triệu đồng như đã từng xảy ra.
Tất nhiên không phải chỉ có hai lựa chọn tiếp tục hoặc ngưng mà còn có lựa chọn thứ ba.
Đó là tổ chức đấu thầu vàng với những yêu cầu điều kiện giá phù hợp với bối cảnh thị trường và mục tiêu của nhà nước.
Đầu tiên là giá, cũng là vấn đề gây tranh cãi nhất ở phiên đấu thầu vàng của Ngân hàng Nhà nước hiện nay.
Đấu thầu để kéo giá xuống nhưng giá sàn cả 4 phiên đều ngang hoặc cao hơn thị trường.
Nên điều tất yếu sau mỗi phiên là giá vàng miếng SJC được đẩy lên.
Vậy nếu Ngân hàng Nhà nước thực sự muốn kéo giá xuống thì cần điều chỉnh giá đấu thầu thấp hơn thị trường.
Mức giá này cũng phải tính toán đến việc doanh nghiệp trúng thầu còn cộng thêm chi phí, lợi nhuận rồi mới ra giá bán.
Thứ hai là chia nhỏ khối lượng vàng đặt thầu tối thiểu để giảm rủi ro và thu hút thêm nhiều doanh nghiệp tham gia.
Khối lượng tối thiểu là 1.400 lượng, trị giá quy đổi lên đến hàng trăm tỷ đồng hiện nay được đánh giá là quá lớn.
Không phải đơn vị nào.
Cũng sẵn tiền trả và quan trọng hơn, giá vàng biến động liên tục khó lường, phụ thuộc rất nhiều yếu tố trong nước lẫn thế giới.
Kinh tế lẫn chính trị nên ôm lượng vàng khủng lúc này chắc chắn đau tim, mà đau tim thì không ai muốn nên mới không đủ đơn vị tham gia, dẫn đến phải hủy đấu thầu.
Ở đợt đấu thầu hơn 11 năm trước, khối lượng tối thiểu chỉ là 500 lượng.
Đây cũng là con số mà các chuyên gia kiến nghị áp dụng cho đợt đấu thầu này.
Ngân hàng Nhà nước có thể tham khảo áp dụng.
Cũng phải nhắc lại rằng đấu thầu vàng chỉ là giải pháp tình thế.
Giải pháp căn cốt cho các vấn đề của thị trường vàng vẫn là sửa đổi Nghị định 24 với quy định độc quyền sản xuất vàng miếng SJC, độc quyền nhập khẩu nguyên liệu vàng của Ngân hàng Nhà nước.
Nói đơn giản là trả vàng về cho thị trường vận hành chứ.
Ngân hàng Nhà nước là cơ quan quản lý nhà nước về chính sách tiền tệ, không nên trực tiếp gánh trách nhiệm cân bằng cung cầu thông qua xuất nhập khẩu và điều tiết thị trường vàng.
Chuyện này Thủ tướng Chính phủ cũng nhắc nhiều lần, Ngân hàng Nhà nước cũng thống nhất, chỉ có điều không hiểu vì sao cứ trì hoãn mãi chưa thực hiện.
Trở lại với đấu thầu vàng, dù là giải pháp tình thế thì cũng không thể duy trì tình trạng từ ế đến hủy như nói trên vì sẽ ảnh hưởng đến uy tín của đơn vị tổ chức, hiệu quả của chính sách nhà nước và niềm tin thị trường.
Vàng cần một quyết sách mạnh mẽ để ổn định tạm thời và một giải pháp căn cơ để thị trường phát triển bền vững trong tương lai.
Đến đây thời lượng video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.